TV. Thưa quý vị khán giả, ngày 20 tháng 9 năm 1977, Việt Nam đã chính thức là thành viên của Liên Hợp Quốc và kể từ khi gia nhập Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã tham gia ngày càng sâu, đảm nhận những cương vị quan trọng trong hệ thống Liên Hợp Quốc và tích cực hoạt động trên cả ba trụ cột của Liên Hợp Quốc. Ladies and gentlemen, on September 20th, 1977, Vietnam officially became a member of the United Nations. Since then, Vietnam has been deeply involved in the UN's activities, while assuming important positions in the UN system and working actively.
Để hiểu rõ hơn về các hoạt động ngoại giao đa phương của Việt Nam tại diễn đàn lớn nhất trên thế giới này, xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ Đại sứ Nguyễn Phương Nga, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền, đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. To get an insight into Vietnam's
Multilateral diplomacy activities at the world's largest forum, I would like to invite you to meet with Nguyen Phuong Nga, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary and Permanent Representative of Vietnam to the UN, in the Vietnam Stories section. Tiếp theo chương trình, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc. Following the Far From Home section will share
The Vietnamese community living far away from the motherland. Và cuối cùng, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
tiếp theo chương trình tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa tổ quốc gửi cho người thân và gia đình cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Trước tiên xin được kính mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Here are some of the important events that made the headlines over the past week.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 với chủ đề Ngoại giao Việt Nam chủ động, sáng tạo, hiệu quả.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 đã được khai mạc ngày 13 tháng 8 tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 có nhiệm vụ đề ra các biện pháp cụ thể hóa đường lối đối ngoại của Đại hội 12 trong tình hình mới.
Đề xuất phương hướng xử lý những vấn đề đối ngoại nổi lên hiện nay và trong những năm tới.
Chuẩn bị cho việc Việt Nam đảm nhiệm các trọng trách quốc tế quan trọng như Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020.
Chủ động và tích cực thúc đẩy tiến trình hội nhập quốc tế, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hội nghị cũng tập trung thảo luận, đánh giá tình hình thế giới, khu vực từ Hội nghị Ngoại giao 29 đến nay.
Các vấn đề đối ngoại có tác động lớn đến môi trường an ninh, phát triển của đất nước.
Tổng kết kiểm điểm việc triển khai các nhiệm vụ đối ngoại của Đại hội 12 và chương trình hành động Hội nghị Ngoại giao 29.
Định hướng công tác đối ngoại trong 3 năm tới.
Chiều 14 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tiếp ông Mike Spanos.
Giám đốc điều hành công ty PepsiCo khu vực châu Á, Trung Đông và Bắc Phi.
Tại buổi tiếp, sau khi tiếp thu các ý kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, ông Mike Spanos cho biết.
Việt Nam là một trong 20 thị trường ưu tiên hàng đầu của PepsiCo trên toàn cầu và thứ 8 trong khu vực mà ông Mike Spanos phụ trách.
PepsiCo đã đầu tư hơn 500 triệu đô la Mỹ vào Việt Nam trong 5 năm gần đây.
Thu hút khoảng 3.000 lao động và trong đó có 99,8%
Là người Việt Nam. PepsiCo Việt Nam đang có chương trình hợp tác với nông dân ở Việt Nam.
Và hỗ trợ hơn 580 hộ nông dân giúp tăng năng suất và thu nhập cho họ.
Cùng với đó là áp dụng các biện pháp trong sản xuất kinh doanh giúp tiết kiệm gần 1 triệu lít nước.
PepsiCo luôn muốn đầu tư làm ăn lâu dài tại Việt Nam, cả lĩnh vực nước giải khát, thực phẩm và một số lĩnh vực khác.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp lãnh đạo công ty năng lượng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đây cũng là một trong những lý do mà thời gian qua, các doanh nghiệp Thái Lan đã có 492 dự án đầu tư tại Việt Nam với tổng số vốn 10 tỷ đô la Mỹ.
Nhấn mạnh chủ trương không khuyến khích đầu tư vào nhiệt điện than, Thủ tướng hoan nghênh doanh nghiệp đầu tư vào năng lượng tái tạo, năng lượng sạch.
Hiện Việt Nam rất cần nguồn năng lượng dồi dào hơn, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế.
Vì vậy, đây sẽ là cơ hội cho Gulf Energy Development tại thị trường Việt Nam.
Thủ tướng cũng lưu ý tập đoàn làm sao phải bảo đảm mức giá hợp lý, có tính cạnh tranh khi mà hiện có nhiều doanh nghiệp đã, đang và sẽ đầu tư vào lĩnh vực này.
Chiều ngày 15 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp điều phối viên thường trực Liên Hợp Quốc Kamal Malhotra và trưởng đại diện UNICEF tại Việt Nam.